Mời quý vị đến với thông tin cập nhật ca mắc mới tối nay, mùng 10 tháng 1 tại Việt Nam.
Bản tin dịch COVID-19 ngày mười tháng 1 của Bộ Y tế cho biết.
Có 14.818 ca mắc covid mười chín tại 62 tỉnh thành phố.
Riêng Hà Nội vẫn nhiều nhất với 2.830 ca.
Trong ngày có 212 trường hợp tử vong.
Tính từ 16 h ngày chín tháng 1 đến 16 h ngày mười tháng một.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14.818 ca nhiễm mới.
Trong đó 35 ca nhập cảnh và 14.783 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 968 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh, thành phố, có 9.396 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội hai tám trăm linh.
khánh hòa bảy trăm chín mươi năm
Bình Phước sáu trăm bốn mươi.
bình định sáu trăm linh chín
609, Hải Phòng năm trăm linh.
tây ninh bốn trăm tám mươi bảy
Đà Nẵng bốn trăm linh.
Thành phố Hồ Chí Minh bốn trăm.
Vĩnh Long bốn trăm linh.
hưng yên ba trăm bảy mươi chín
Bắc Ninh ba trăm linh.
Bến Tre ba trăm linh.
thanh hóa hai trăm chín mươi bảy
Quảng Ninh 294.
thừa thiên huế hai trăm bảy mươi một
Trà Vinh 251.
Lâm Đồng hai trăm hai mươi.
Bạc Liêu hai trăm linh.
Quảng Ngãi hai trăm linh.
thái nguyên một trăm chín mươi chín
Hà Giang một trăm tám.
Hậu Giang một trăm tám mươi.
Hải Dương một trăm.
Vĩnh Phúc một trăm tám.
Lạng Sơn một trăm bảy mươi.
Nam Định 161.
Quảng Nam một trăm linh.
Bà Rịa Vũng Tàu một trăm linh.
cần thơ một trăm ba mươi hai
Bắc Giang một trăm hai mươi.
Nghệ An một trăm hai.
Sóc Trăng một trăm.
Hòa Bình một trăm mười.
Đắk Nông một trăm.
Sơn La một trăm linh.
Ninh Bình 101.
Kiên Giang một trăm linh.
Đồng Tháp chín mươi sáu.
bình thuận chín mươi bốn
94, Hà Nam 90.
Quảng Trị tám mươi sáu.
Thái Bình tám mươi ba.
Yên Bái 79.
Phú Yên bảy mươi bảy.
Phú Thọ sáu mươi tám.
Con Tum 61.
Lào Cai 60.
Tuyên Quang năm mươi năm.
bình dương năm mươi năm
55, Ninh Thuận 48.
Hà Tĩnh 47.
Đồng Nai 46.
Quảng Bình 45.
Cao Bằng 44.
tiền giang ba mươi bốn
34, Bắc Cạn hai mươi bảy.
Lai Châu 25.
Điện Biên 25.
Các địa phương.
Ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất.
So với ngày trước đó.
Hà Giang giảm bốn.
303, Hải Phòng giảm 244.
Bà Rịa Vũng Tàu giảm 152.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất.
So với ngày trước đó.
Lạng Sơn.
Trà Vinh 88.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
15.935 ca trên một ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận.
ba mươi một ca mắc covid mười chín
Do biến thể omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi được nhập cảnh.
Tại Hà Nội một.
Quảng Nam mười bốn.
Thành phố Hồ Chí Minh mười hai.
Hải Dương một.
Hải Phòng.
Thanh Hóa 2.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay.
Việt Nam có 1 914 393 ca nhiễm.
Đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
bình quân một chín trăm mười bốn ba trăm chín mươi ba ca nhiễm
Triệu người có 19.402 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một chín trăm.
Trong đó có 1.587.273 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
thành phố hồ chí minh năm trăm linh tám hai trăm bốn mươi bảy
bình dương hai trăm chín mươi một năm trăm linh một
đồng nai chín mươi tám bảy trăm chín mươi một
Tây Ninh 82.684.
hà nội bảy mươi sáu trăm linh sáu
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 89.842 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 1 590 090 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.358 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày chín tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 10 tháng 1.
Ghi nhận 212 ca tử vong.
Tại tp hcm 19.
Tại các tỉnh, thành phố khác.
An Giang 28 ca trong 2 ngày.
Sóc Trăng 22 ca trong 2 ngày.
Hà Nội mười bảy.
Đồng Tháp mười sáu.
Bình Phước mười hai.
Tiền Giang mười hai.
Vĩnh Long mười một.
Cần Thơ mười một.
Khánh Hòa chín.
Bà Rịa Vũng Tàu 9.
Tây Ninh 8.
Bình Dương bảy.
Trà Vinh 6.
Hậu Giang năm.
Bạc Liêu bốn.
Bình Thuận.
Ba, Hải Phòng 2.
Hai.
Bình Định 2.
Vĩnh Phúc một.
Quảng Nam một.
Phú Yên một.
Hải Dương một.
Đà Nẵng một.
Ninh Thuận một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 216 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là.

tổng số ca tử vong trên một triệu dân xếp thứ một trăm ba mươi trên hai trăm hai mươi bốn vùng lãnh thổ
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN.
Về quê ăn Tết, mong muốn tưởng như rất chính đáng và là điều ai cũng chờ đợi.
Sau một năm làm việc nơi đất khách, thì nay lại trở thành nỗi băn khoăn của phần lớn người dân xa nhà.
Hết những quy định tại mỗi địa phương, dù không cấm nhưng có nơi khuyến khích không về quê ăn Tết.
Đến những nỗi sợ từ việc bị kỳ thị vì mang dịch về nhà.
Khiến vẫn còn nhiều người ngập ngừng chưa quyết định, mặc dù Tết Nguyên đán đã cận kề.
Trong một bài viết trên báo điện tử VTC, tác giả Nguyễn Ánh Vân đã bày tỏ nỗi tủi thân ghê gớm.
Khi thấy nhiều người tỏ ý kỳ thị những người ở xa về quê ăn Tết.
Chị cho biết vẫn chưa chắc chắn về quyết định về quê ăn Tết.
Sự băn khoăn ngập ngừng này đến với tôi khi theo dõi các cuộc trao đổi ở nhóm đồng hương trên mạng xã hội.
Nhiều bình luận tỏ ý phản đối.
Những người từ địa phương có dịch về quê ăn Tết vì cho rằng đây là nguyên nhân lây lan covid mười chín.
Mặc dù quê tôi cũng đang có dịch, nhiều người vẫn kêu gọi chúng tôi đừng trở về với ngôn từ rất gay gắt, mang tính kỳ thị.
Tôi cảm thấy tủi thân ghê gớm khi đọc những câu như.
Đi làm ăn, giàu có thì tự hưởng, chỉ giỏi mang dịch bệnh về cho quê hương.
Chị kể thêm, tôi đã thực sự trải nghiệm cảm giác bị kỳ thị từ lần về quê thăm mẹ ốm trước đó.
Mặc dù quận tôi sống ở Hà Nội chỉ là vùng vàng.
Cấp phường là vùng xanh.
Tôi có kết quả test âm tính, khai báo y tế đầy đủ và cũng chỉ ở nhà với mẹ.
Vài người hàng xóm vẫn đánh tiếng chê trách và mắng vốn.
Bà thím nhà đối diện mỗi lần quét ngõ cố tình lia chổi thật mạnh và bóng gió bảo gia đình tôi là vô ý thức.
Bất chấp thực tế chúng tôi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Không vi phạm chủ trương, quy định nào của nhà nước về phòng chống dịch và cuộc sống đang trở lại bình thường mới.
Những sự kỳ thị này cũng ảnh hưởng đến cả suy nghĩ.
Của người trong gia đình chị.
Em út của tôi cũng theo dõi diễn đàn.
Thậm chí còn chat bảo tôi cân nhắc chuyện về quê này, kẻo nhức đầu vì bị cạnh khóe.
Em bảo số mắc COVID-19 ở Hà Nội đợt này toàn ở mức trên 2.500 ca mỗi ngày.
Dù nhà tôi có ở vùng xanh hay vàng.
Thì hàng xóm vẫn giữ tâm lý sợ hãi đối với những ai về từ thủ đô.
Mặc dù vậy thì tác giả bài viết vẫn thống nhất với gia đình.
Sẽ tuân thủ quy định về chống dịch của nhà nước và của chính quyền quê hương.
Nếu nơi đang sống là vùng nguy cơ rất cao.
Đương nhiên tôi sẽ ở lại Hà Nội ăn Tết.
Còn nếu là vùng cam, quyết định về hay không sẽ tùy thuộc vào quy định của tỉnh nhà.
Sức khỏe của các thành viên trong gia đình.
Tình hình tiếp xúc dịch tễ của mỗi người ở thời điểm đó.
Và cả tình hình của tòa nhà trung cư tôi ở.
Trong vài tuần tới, hai vợ chồng nhắc nhau hạn chế sự tiếp xúc với bên ngoài ở mức thấp nhất có thể.
Có thể nói, quê hương là nơi ai cũng hướng về mỗi dịp Tết.
Và dù ăn Tết ở đâu.
Thì việc nghiêm túc thực hiện 5K và các quy định khuyến cáo của địa phương.
Và bảo vệ bản thân cũng như những người xung quanh cũng vô cùng cần thiết.
Chuyển sang một số tin tức cập nhật về điểm nóng dịch bệnh trên cả nước.
Tại Nghệ An, sau khi xuất hiện chùm ca mắc tại công ty cổ phần may Minh Anh Kim Liên.
Xã Hưng Đông, thành phố Vinh, Nghệ An.
Ngành y tế đã họp khẩn, đưa ra nhiều phương án nhằm khống chế ổ dịch này.
Tiến sĩ Chu Trọng Trang, Phó Giám đốc CDC Nghệ An cho biết.
Từ ngày năm đến ngày 10 tháng 1, hai cơ sở của công ty này.
Một ở huyện Đô Lương, một ở thành phố Vinh đã ghi nhận 74 ca mắc covid mười chín.
Đáng chú ý, các công nhân sinh sống ở nhiều địa phương.
Hiện đây được coi là ổ dịch phức tạp trên địa bàn.
Trước diễn biến này, tiến sĩ Chu Trọng Trang nhấn mạnh.
Phải khẩn trương test sớm để phát hiện kịp thời các ca f trong công ty.
Đồng thời, các công nhân trước khi vào công ty phải có giấy xét nghiệm âm tính.
Ông Trần Quang Lâm, Phó Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Vinh cho biết.
Công ty cổ phần May Minh Anh Kim Liên có tổng số 3.200 công nhân.
Hiện thành phố đã chỉ đạo rà soát lại số lượng công nhân.
Yêu cầu toàn bộ công nhân trú tại thành phố Vinh và các huyện trở về địa phương.
Phải khai báo y tế và xét nghiệm khi có kết quả âm tính mới được vào công ty làm việc.
Ngoài ra, thành phố Vinh cũng đã chỉ đạo đóng cửa các quán ăn.
Mà các F từng đến ăn trên địa bàn hai xã Hưng Đông và Nghi Kim.
Đối với những tổ truyền, bộ phận đã xuất hiện nhiều F và F1 thì tạm nghỉ để phòng dịch.
Các bộ phận khác vẫn hoạt động bình thường để không làm gián đoạn quy trình sản xuất của nhà máy.
Ông Trần Quang Lâm nhấn mạnh, công tác truy vết các trường hợp F1 cũng được thành phố Vinh gấp rút triển khai.
Đến sáng ngày 10 tháng 1 đã xác định được 306 F1 của 72 F này, chủ yếu là công nhân của công ty.
Những F1 đã được cách ly theo dõi theo quy định.
Được biết, nếu ổ dịch diễn biến phức tạp, tùy vào tình hình thực tế.
Phía công ty sẽ tạm dừng sản xuất trong 3 ngày để xét nghiệm, khoanh vùng, truy vết.
Để kịp thời bóc tách các f ra khỏi công ty, quyết tâm khống chế ổ dịch trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, trong khu vực ăn uống phải bố trí lại, khử khuẩn theo đúng quy định.
Các dây chuyền có bệnh nhân tuyệt đối không được đi chung nhà vệ sinh với chuyền không có bệnh nhân.
Thường xuyên lau chùi khử khuẩn.
Ngoài ra, công ty phải phân ra hai ca làm việc riêng biệt.
Sau mỗi ca lại tiếp tục khử khuẩn vệ sinh.
Dừng các dịch vụ ăn uống tập trung ở trước cổng công ty.
Chú ý xe ô tô đưa đón công nhân đi làm phải bố trí ngồi giãn cách, đeo khẩu trang và thường xuyên khử khuẩn.
Phó Giám đốc CDC Nghệ An cũng đề nghị.
Nhà máy phối hợp với ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương khẩn trương điều tra truy vết kịp thời.
Và phải có mối liên hệ hết sức chặt chẽ với chính quyền địa phương nơi công nhân sinh sống.
và phát huy hơn nữa tổ covid cộng đồng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Được biết, công ty cổ phần May Minh Anh Kim Liên có tổng số 3.200 công nhân.
Hiện cơ quan chức năng đã truy vết hơn 300 F1 liên quan đến ca bệnh tại công ty.
Trước đó, cũng tại miền Trung, thành phố Vinh siết chặt phòng chống dịch tại chợ đầu mối khi Tết cận kề.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, cơ quan chức năng tp Vinh.
Đang tăng cường siết chặt phòng chống dịch tại chợ đầu mối.
Đồng thời, triển khai xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên 20% số tiểu thương hàng tuần.
Để kịp thời phát hiện F trong cộng đồng.
Diễn biến dịch bệnh tại Đà Nẵng đang trở nên phức tạp.
Do đó địa phương đang áp dụng nhiều biện pháp nhằm nỗ lực phòng dịch.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng địa phương đang quá cứng nhắc trong việc thực hiện cách ly tại nhà.
Đối với các F trong bối cảnh thích ứng an toàn với dịch COVID-19 như hiện nay.
Vừa qua, phản ánh trên mạng xã hội, nhiều người dân tỏ ra không đồng tình với cách làm của địa phương.
Khi tổ chức cách ly các F tại nhà cứng nhắc theo kiểu niêm phong, rào cứng bằng sắt.
Tại một số ngôi nhà thuộc phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, Đà Nẵng.
Liên quan đến trường hợp cách ly rào cứng bằng sắt, ông Huỳnh Thanh Dũng, tổ trưởng tổ dân phố.
37, phường Nại Hiên Đông xác nhận trường hợp này xảy ra trên địa bàn phường.
Lý giải về việc tổ chức cách ly theo hình thức rào cứng bằng sắt, ông Huỳnh Thanh Dũng cho hay.
Đây là trường hợp đặc biệt mà địa phương phải áp dụng biện pháp cách ly khác với các trường hợp khác.
Gia đình ông N T có vợ là F đã đi cách ly, hiện trong nhà có 4 F1.
Ngay sau khi nhận thông tin, địa phương đã tổ chức cách ly các F1 tại nhà.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện cách ly, các F1 đã không tuân thủ cách ly theo quy định.
Địa phương buộc phải sử dụng biện pháp mạnh là sử dụng rào sắt để chắn trước cửa nhà này.
Đây là trường hợp duy nhất về thực hiện cách ly theo biện pháp này tại tổ, ông Dũng nói.
Bà M sống cạnh nhà ông NT chia sẻ.
Tôi hoàn toàn đồng ý với cách làm của lực lượng chức năng.
Việc làm này nhằm mục đích bảo vệ sức khỏe, an toàn cho các hộ dân xung quanh khu vực.
Ông Cao Đình Hải, Chủ tịch Ủy ban dân phường Nại Hiên Đông cho biết.
Thời gian qua, số ca mắc covid mười chín trên địa bàn tăng cao.
Địa phương đã áp dụng các biện pháp cách ly phòng chống dịch theo quy định.
Đối với các gia đình có ca mắc covid mười chín đủ điều kiện để cách ly tại nhà.
Địa phương thực hiện giăng dây mềm, dán bản thông báo trước cổng.
Đối với một số hộ gia đình F1 tại trung cư, lực lượng có giăng dây trước cửa.
Việc này có thể gây phản cảm đối với mọi người.
Nhưng để đảm bảo an toàn cho mọi người xung quanh thì không còn cách nào khác.
Thời gian tới, địa phương đang nghiên cứu cách làm phù hợp hơn, ông Hải thông tin.
Chủ tịch Ủy ban dân phường Nại Hiên Đông cho hay.
Vì không có lực lượng giám sát như trước đây.
Nên ý thức của người dân đóng vai trò quan trọng trong việc thực hiện cách ly tại nhà theo quy định.
Liên quan đến việc thưởng Tết tại công ty Pouchen tại Đồng Nai.
Công ty này đã ra thông báo không thay đổi mức thưởng Tết 2022 đã ban hành trước đó.
Về phía công nhân, hôm nay là ngày thứ ba các công nhân đình công.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp công nhân đình công nhằm đòi quyền lợi.
Trước đó, các công nhân bắt đầu đình công, yêu cầu giữ nguyên mức thưởng Tết như năm ngoái.
Cụ thể, mức thưởng Tết năm 2022 công ty đưa ra là người lao động làm đủ một năm.
Mới được thưởng một tháng lương và tăng dần theo thâm niên.
mức thưởng cao nhất là mức thưởng tế năm hai nghìn mười hai
mức thưởng cao nhất là một năm mươi bốn tháng lương đối với người làm đủ mười hai năm
Còn mức thưởng Tết năm 2021 cao nhất là 1,9 tháng lương, trước đó nữa là 2,2 tháng lương.
Sau 2 ngày đình công, công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen Việt Nam đã ra thông báo.
Kêu gọi công nhân đi làm trở lại và thông báo cho biết không thay đổi mức thưởng Tết đã đưa ra trước đó.
Thông báo cũng có đoạn, chúng tôi mong người lao động thấu hiểu cho công ty.
Khi ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 lần 4, công ty đã dốc hết sức để chăm lo đời sống.
Cho người lao động và nỗ lực không ngừng để duy trì cuộc sống ấm no cho người lao động.
Sáng cùng ngày, Liên đoàn Lao động thành phố Biên Hòa cho biết, những ngày qua đã cùng với Liên đoàn Lao động.
Tỉnh Đồng Nai và các cơ quan liên quan đã làm việc với ban giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Pouchen Việt Nam liên quan câu chuyện thưởng Tết năm 2021.
Bên cạnh đó, tiếp tục vận động tuyên truyền để công nhân quay trở lại làm việc.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen có khoảng 16.500 công nhân.
Về kế hoạch tiêm vaccine mũi 3, có thể thấy do lo ngại.
Nguy cơ dịch bệnh dịp Tết Nguyên đán đã cận kề nên nhiều người dân nóng lòng.
Chủ động đi tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 dù chưa đến thời hạn theo quy định.
Việc tiêm sớm hơn thời gian quy định sẽ có ảnh hưởng gì đến sức khỏe?
Cũng như hiệu quả của vaccine hay không.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu thêm ý kiến chuyên gia về vấn đề này.
Theo quy định của Bộ Y tế, tiêm liều bổ sung vaccine covid mười chín cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều cơ bản.
Tiêm một hoặc hai hoặc ba mũi tùy theo loại vaccine với khoảng cách sau mũi cuối cùng.
Của liều cơ bản từ 28 ngày đến 3 tháng bao gồm.
Người có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người ghép tạng, ung thư, HIV.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Loại vaccine tiêm bổ sung cùng loại với liều cơ bản hoặc vaccine mRNA.
Tiêm liều nhắc lại vaccine covid mười chín cho đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Với khoảng cách sau mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 3 tháng.
Chị Nguyễn Thị Thu Thảo, 28 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức, tiêm vaccine mũi 2.
Từ ngày 23 tháng 11 năm 2021 đến nay chưa đủ 3 tháng để tiêm vaccine mũi ba.
Tuy nhiên, vì sắp tới chị sẽ về quê tổ chức đám cưới của mình.
Nên nóng lòng muốn được tiêm vaccine để an tâm.
Cách đây mấy ngày, tôi có đến trạm y tế gần nhà để xin được tiêm vaccine mũi ba.
Nhưng sau khi nghe tư vấn của nhân viên y tế là tôi chưa đến thời hạn 3 tháng.
Để tiêm mũi ba nên tôi phải đi về.
Tôi cảm thấy lo lắng vì sắp tới mình có thể tiếp xúc với nhiều người trong đám cưới của mình ở quê.
Chị Thu Thảo chia sẻ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, việc người dân tiêm vaccine mũi 3 khi chưa đủ thời hạn 3 tháng.
Tính từ lúc hoàn thành tiêm mũi 2 sẽ ảnh hưởng đến quá trình tạo kháng thể.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố chia sẻ.
Nghiên cứu trên thế giới đã chỉ ra rằng nếu chúng ta tiêm vaccine sớm trước 3 tháng.
Sẽ ảnh hưởng đến khả năng tạo kháng thể chống lại virus.
Đồng thời, các tế bào miễn dịch lúc đó đang ở trạng thái bão hòa.
Chưa ở trạng thái sẵn sàng được tiêm nhắc khởi động.
Dẫn đến tình trạng tế bào của cơ thể chưa được phát huy tối đa.
Cũng theo các chuyên gia, việc tiêm sớm hơn so với thời gian quy định.
Đối với một số người sẽ làm tăng tác dụng phụ cũng không rõ ràng.
Bởi vì mỗi thời điểm tiêm sức khỏe của bạn khác nhau.
Nên có thể có tác dụng phụ khác nhau.
Chứ không hẳn do thời gian tiêm mũi 3 và mũi 2 quá ngắn dẫn tới tác dụng phụ nhiều hơn.
Chính vì vậy, vaccine an toàn và đạt hiệu quả cao.
Vẫn là vaccine tiêm đúng thời gian quy định.
Đặc biệt những người có bệnh lý nền, người hoãn tiêm vì bệnh.
Cần tuân thủ khuyến cáo của ngành y tế để đảm bảo an toàn khi tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Tiếp tục bản tin là những cập nhật về tình hình diễn biến dịch bệnh trên thế giới.
Thời gian vừa qua, chiến lược Zero Covid tại Trung Quốc.
Đã gây khó khăn cho hoạt động tại khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Theo thông tin mới nhất, thì từ ngày 10 tháng 1, Quảng Tây, Trung Quốc.
Khôi phục thông quan tại các cửa khẩu, lối mở biên giới tại thành phố Móng Cái, Quảng Ninh.
Lãnh đạo thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh xác nhận.
Từ ngày 10 tháng 1, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc đã chính thức khôi phục thông quan.
Tại các cửa khẩu, lối mở biên giới tại thành phố Đông Hưng.
Phía Việt Nam là thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Bao gồm cầu Bắc Luân 1, cầu Bắc Luân 2 và cầu phao km.
Trước đó, để rà soát và tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Quảng Tây đã tạm dừng thông quan tại các cửa khẩu trên địa bàn thành phố Đông Hưng.
Từ ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Sau một thời gian rà soát, căn cứ diễn biến và tình hình phòng chống dịch thực tế.
Tại từng cửa khẩu. Quảng Tây quyết định khôi phục thông quan tại các cửa khẩu, lối mở này.
Để phối hợp với Việt Nam giải quyết tình trạng ùn tắc hàng hóa xuất nhập khẩu hiện nay.
Cụ thể, kể từ ngày 5 tháng 1, chính quyền tỉnh Quảng Tây đã lần lượt mở lại.
Nhiều cặp cửa khẩu, lối mở biên giới giữa Quảng Tây và Việt Nam.
Trong đó có cụm cửa khẩu lối mở có ý nghĩa quan trọng đối với xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Trên địa bàn Đông Hưng, Móng Cái.
Trong các buổi làm việc với Bộ Công Thương thời gian qua, phía Trung Quốc nhiều lần nhấn mạnh.
Yêu cầu cao đối với công tác phòng chống dịch và đề nghị Việt Nam cùng phối hợp.
Để bảo đảm an toàn phương tiện và hàng hóa, nhất là nông sản và thực phẩm đông lạnh.
Coi đây là biện pháp quan trọng nhất để bảo đảm lưu thông hàng hóa không bị gián đoạn tại khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, một nhóm những người bài vaccine COVID-19 ở Anh đang tổ chức các buổi huấn luyện.
Theo kiểu quân đội để chuẩn bị cho một cuộc chiến với chính phủ.
Nhóm này có tên là Alpha Men Assemble, đang đe dọa nhằm vào các trung tâm tiêm chủng, trường học và cảnh sát.
Thành viên là những người tự nguyện tham gia, được các cựu thành viên của lực lượng vũ trang huấn luyện.
Một phóng viên của Daily Mail đã thâm nhập và chứng kiến quá trình chuẩn bị.
Của nhóm này tại một công viên ở Staffordshire.
Danny Glass, một cựu thành viên lực lượng bộ binh Hoàng gia Anh, đã kêu gọi những người có mặt đối đầu với cảnh sát.
Và cảnh báo cuộc chiến không dành cho những người yếu tim.
Danicolas kêu gọi khoảng 100 người tấn công các trung tâm tiêm chủng, trường học, hiệu trưởng, trường cao đẳng.
Ủy viên hội đồng và giám đốc y tế công cộng ở mọi khu vực.
Nhóm này có trên 7.000 người đăng ký trên ứng dụng Telegram và họ ủng hộ cách tiếp cận của Alpha Men Assemble.
Trong các buổi huấn luyện.
Các cựu binh sĩ huấn luyện các thành viên tập đội hình hành quân, luyện kickboxing để đảm bảo chuẩn bị chuyên nghiệp cho các hành động trực tiếp.
Alpha Men Ensemble chỉ mới được thành lập vào tháng trước.
Nhưng số lượng thành viên đã tăng lên kể từ khi nhóm tổ chức một buổi đào tạo cho các thành viên mới cách đây 2 tuần.
Bên ngoài công viên, có vài cảnh sát đang theo dõi chặt chẽ buổi huấn luyện của Alpha Men Assemble.
Khi cảnh sát có mặt, những người tổ chức huấn luyện luôn khẳng định nhóm hoạt động hợp pháp và phi bạo lực.
Chỉ đến khi cảnh sát rút lui, Glass mới tiết lộ ý định thực sự của cả nhóm.
Glass huấn luyện cho các thành viên một bài tập để vượt qua các hàng rào của cảnh sát.
Phát ngôn viên an ninh của Công đảng Holly Lynch gọi những thông tin của Daily Mail về nhóm Alpha Men Assemble là cực kỳ đáng lo ngại.
Bà nói, những người trên chiến tuyến ứng phó với đại dịch này đã hy sinh to lớn vì lợi ích quốc gia và là những người yêu nước chân chính.
Những người đe dọa họ là sự ô nhục và không được để họ tự do làm việc đó.
Chính phủ phải hành động để trấn an công chúng rằng sẽ nhanh chóng bắt các cá nhân này chịu trách nhiệm nếu gây ra các hành động trái pháp luật.
Trong khi Việt Nam đang triển khai kế hoạch tiêm mũi 3, thì tại Campuchia, Thủ tướng Hun Sen đã kêu gọi những người thuộc nhóm có nguy cơ lây nhiễm cao.
Ở thủ đô Phnom Penh tiêm mũi vaccine thứ tư ngừa COVID-19 trong bối cảnh chiến dịch tiêm mũi vaccine thứ tư bắt đầu được triển khai tại nước này từ ngày 14 tháng 1 tới.
Theo Bộ Y tế Campuchia, chiến dịch tiêm chủng này sẽ bắt đầu với những người làm việc trên tuyến đầu.
Trong đó các quan chức chính phủ, địa phương, các nhân viên y tế, quân đội và cảnh sát và người cao tuổi.
Trong phát biểu được phát sóng trực tiếp trên truyền hình quốc gia Campuchia, Thủ tướng Hun Sen cho biết nước này đến nay đã ghi nhận thêm 3 ca lây nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể mới ở nước này lên 183 ca.
Kể từ tháng 11 năm 2021, Campuchia đã mở cửa trở lại mọi hoạt động kinh tế xã hội nhờ đạt tỷ lệ tiêm chủng cao.
Theo Bộ Y tế Campuchia, cho đến nay, 14,28 triệu người hay 89,2% trong 16 triệu dân ở nước này đã tiêm ít nhất một mũi vaccine ngừa COVID-19.
Trong đó 13,68 triệu người hay 85,5% đã tiêm đủ hai mũi vaccine cơ bản.
Trong số này có 3,91 triệu người hay 24,4% đã tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thưa quý vị, dịch bệnh tại một số tỉnh thành đang có những tín hiệu tích cực.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì có những địa phương vẫn liên tiếp ghi nhận ca mắc mới và các ổ dịch đáng lo ngại.
Ngay lúc này, việc thực hiện 5K và tuân thủ các quy tắc phòng dịch vẫn vô cùng quan trọng.
Đặc biệt trong bối cảnh Tết Nguyên đán sắp đến.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.